Hàng năm, các làng ven biển thuộc các tỉnh thành phố Nam Trung Bộ đều tổ chức lễ hội cầu ngư.
Lễ hội cầu ngư thờ cúng cá ông mang đậm nét văn hóa dân gian tiêu biểu của ngư dân các vùng biển.
Và có vị trí đặc biệt trong đời sống tâm linh, tín ngưỡng của cộng đồng.
Qua thời gian thì lễ hội càng được củng cố và trở thành lễ hội truyền thống đầu xuân của bà con ngư dân.
Tại Đà Nẵng, lễ cầu ngư đã được nâng tầm tổ chức để bảo tồn tín ngưỡng dân gian.
Phát huy giá trị văn hóa biển đảo và tôn vinh giá trị văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Cứ vào ngày 16 tháng Giêng âm lịch, các làng biển tại Đà Nẵng đều tổ chức lễ cầu ngư, thờ cúng cá ông rất trang trọng.
Từ sáng sớm, lễ rước và nghinh ông đã được tổ chức trên bãi biển.
Lễ cầu ngư đã được cư dân ven biển Đà Nẵng truyền giữ qua nhiều thế hệ với các nghi thức cúng tế truyền thống như rước sắc, nghinh thủy, hò bà trạo.
Trong lễ tế và văn tế đều nói lên lòng biết ơn của dân làng đối với công đức cá ông và cầu mong một mùa đánh bắt bội thu, thuyền bè đi khơi về lộng an toàn.
Hàng năm là tới coi như 16 tháng Giêng là tổ chức cúng cầu an của quốc tế dân an, cầu nuôi ông.
Mang muốn là cầu cho bà con mình ra khơi đánh bắt.
Mùa gió, mùa to trắng lớn thì bỏ.
Tố đồ cho trọn vẹn được đây được về.
Nhằm nâng tầm giá trị văn hóa lễ cầu ngư, thành phố đã chủ trương xã hội hóa các hoạt động lễ hội nhằm huy động sự tham gia của cộng đồng, tiết kiệm chi phí, đặc biệt là bảo lưu tín ngưỡng đặc trưng của văn hóa tâm linh miền biển.
Thông qua lễ hội còn thắt chặt thêm tình đoàn kết gắn bó giữa các ngư dân làng trài để họ có thêm sức mạnh trong cuộc mưu sinh giữa muôn trùng sóng nước, động viên ngư dân yên tâm bám biển, bảo vệ ngư trường, chủ quyền biển đảo.
Qua cái lễ hội cầu ngư mỗi mùa thì tâm thần của người dân rất là phấn khởi, vui vẻ, bởi vì chúng ta cũng tạ ơn trên để mà phù hộ cho cái mưa mưa thuận gió hòa và khai thác hải sản càng ngày càng đạt lượng cao và ổn định cuộc sống.